Dịch COVID-19 vẫn đang lây lan với tốc độ chóng mặt tại châu Âu và Mỹ với số ca nhiễm mới tăng vọt.
Mỹ ghi nhận số ca nhiễm mới tăng mạnh thêm 291 trường hợp, nâng tổng số ca dương tính lên 987 người.
Tại gần 40 bang, trong đó có 29 người tử vong.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đình chỉ mọi chuyến bay từ các nước châu Âu, ngoại trừ Anh, trong vòng 30 ngày.
Cũng theo tin chúng tôi mới nhận được thì nam tài tử điện ảnh Mỹ Tom Hanks cũng đã nhiễm COVID-19.